Và mở đầu bản tin là thông tin mới nhất về cơn bão số 4.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay ngày 29 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,6 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông.
Ngay ở phía nam đảo Hải Nam, cách đất liền các tỉnh Nghệ An, Quảng Trị khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 20 km.
Từ sáng sớm đến trưa mai ngày 30 tháng 8 đi vào đất liền các tỉnh Nghệ An đến Quảng Bình.
Với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 30 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,9 độ.
Vĩ Bắc, 105,0 độ Kinh Đông trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Cảnh báo gió mạnh trên biển.
Từ tối nay 29 tháng 8, ở Nam Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Từ đêm nay 29 tháng 8, ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Vùng gần tâm bão, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Quảng Bình, nước dâng do bão cao từ 0,5 đến 1 mét.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền.
Từ sáng sớm ngày 30 tháng 8 ở các tỉnh Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Cảnh báo mưa lớn.
Từ nay cho đến ngày 31 tháng 8, ở các tỉnh Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Từ ngày mai đến ngày hai tháng 9, ở Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Và từ nay cho đến ngày 1 tháng 9 ở Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa, mưa to, Bắc Tây Nguyên mưa rất to.
Thưa quý vị, do đây là cơn bão nguy hiểm nên ngay trong chiều ngày hôm nay 29 tháng 8.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã thành lập hai đoàn công tác đi kiểm tra.
Chỉ đạo việc ứng phó với cơn bão số 4 tại các tỉnh Nghệ An cho đến Quảng Bình.
Còn tại cuộc họp ứng phó với bão số 4 diễn ra vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 8.
Tại Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai Nguyễn Xuân Cường đề nghị Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Thường xuyên theo dõi, thông tin kịp thời, chính xác diễn biến của bão, cảnh báo mưa lớn, nước biển dâng.
Bao gồm cả khu vực biển Tây để thông tin kịp thời đến người dân, cho người dân chủ động phòng tránh.
Nhất là khách du lịch trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Tiếp tục nắm bắt thông tin cụ thể, hướng dẫn để đảm bảo an toàn tàu thuyền, lồng bè, hồ chứa.
Các công trình đang thi công, kịp thời tham mưu cho việc chỉ đạo ứng phó.
Các lực lượng chức năng, các địa phương có trách nhiệm sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường lưu ý bộ đội biên phòng cần phối hợp với lực lượng kiểm ngư và gia đình các chủ tàu.
Tiếp tục thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền.
Trong đó đặc biệt là chú ý 358 tàu trên 2.360 lao động đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm.
Các tàu và ngư dân chưa liên lạc được tại tỉnh Quảng Trị.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng của bão.
Đã có công điện, văn bản chỉ đạo ứng phó với bão, tổ chức các đoàn công tác tới các khu vực trọng điểm.
Đồng thời trực ban theo dõi diễn biến mưa lũ sau bão và triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 4 thì các địa phương tại khu vực miền Trung.
Cũng đã và đang triển khai nghiêm túc công tác kêu gọi tàu thuyền vào tránh trú, tìm nơi neo đậu an toàn.
Theo báo cáo nhanh của Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Tính đến 7 giờ sáng nay đã có trên 24.000 với 106 lao động thuộc các địa phương.
Từ Quảng Bình đến Bình Định vào nơi neo đậu tránh chú bão số 4 an toàn.
Hiện vẫn còn trên 3.200 tàu thuyền với khoảng 28.500 lao động đang hoạt động trên biển.
Trong đó hoạt động trong khu vực nguy hiểm là có 239 tàu với hơn 1.300 lao động.
Một số địa phương tại khu vực miền Trung đã có lệnh nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Đồng thời tiếp tục thông báo kêu gọi các chủ phương tiện nhanh chóng vào bờ.
Thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm, tìm nơi trú tránh an toàn.
Trước diễn biến của cơn bão số 4 đang tiến sát vào đất liền.
Tỉnh Nghệ An, nơi được dự báo là tâm bão, đã chỉ đạo các địa phương khẩn trương.
Triển khai các giải pháp phòng chống bão, cấm tàu thuyền ra khơi từ 5 giờ sáng.
Và yêu cầu các tàu thuyền về bến neo đậu trước 15 giờ chiều nay.
Hiện tất cả các tàu đang khai thác trên biển đã liên lạc được với trạm bờ.
Không có tàu thuyền nào mất liên lạc.
Thưa quý vị, hiện nay thì cùng với sự phát triển kinh tế xã hội.
Trên cả nước ngày càng xuất hiện nhiều khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Các khu kinh tế tập trung với quy mô ngày càng lớn, dây chuyển công nghệ ngày càng hiện đại, đắt tiền.
Và khối lượng hàng hóa vật tư của các cơ sở tập trung ngày càng nhiều.
Tính chất cháy nổ của nhiều thiết bị, dây chuyển công nghệ, vật liệu mới.
Cũng phức tạp và nguy hiểm hơn trước đây.
Và điển hình vào lúc 18 h 30 phút tối ngày hôm qua.
Khu nhà xưởng sản xuất của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Dạng Đông.
Ở phố Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội đã xảy ra một vụ hỏa hoạn lớn.
Và cho đến thời điểm hiện tại thì đám cháy gần như được khống chế hoàn toàn.
Hiện lực lượng chức năng đang phun nước để làm mát, tránh trường hợp lửa cháy trở lại.
Đồng thời gấp rút thống kê thiệt hại và điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Hơn 600.000 m2 nhà kho công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông tan hoang sau vụ cháy.
Hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ đã tới hiện trường, không ngừng nghỉ.
Nối phiên nhau nỗ lực dập tắt đám cháy.
Đây là những phút giao ca hiếm hoi để cán bộ chiến sĩ tranh thủ lót dạ hay uống nước.
Từ 18 giờ ngày hôm qua tới đây là hơn 12 tiếng rồi. Hơn 12 tiếng rồi mới ăn cơm, à mới ăn bánh mì. Dạ.
Thay nhiều nhiều nhiều ca lắm rồi thì là cố gắng hết sức.
Dù là hơn 12 giờ nhưng mà lúc mà em tiếp cận vô trong phòng thì vẫn gần cả trăm độ.
Những nỗ lực.
Cố gắng của lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có những kết quả khi đám cháy được khống chế.
Những bình nước lọc được người dân chuẩn bị sẵn sàng như thế này.
Tuy vật chất nhỏ nhưng đã phần nào cổ vũ thêm tinh thần chiến đấu với giặc lửa của các cán bộ chiến sĩ.
Người dân giúp đỡ như thế này thì em thấy thế nào? Dạ, ấm tình quân dân.

Ở đây thì cũng chỉ biết có cái gì thì phục vụ các đồng chí công an phòng cháy chữa cháy.
Làm việc suốt từ đêm hôm qua, từ 6 giờ tối hôm qua đến bây giờ.
Thế bà con ở đây thì có nước, có lôi và có cái gì thì cho các đồng chí làm nhiệm vụ uống nước cho đỡ khát thôi.
Trong những cái lúc mà lực lượng chúng tôi tập trung vào tổ chức chữa cháy.
Thì được bà con nhân dân hỗ trợ cho về nước uống cũng như là hỗ trợ cho đỡ các cái đường vòi để tổ chức cháy.
Thì chúng tôi cũng rất là xúc động và xin cảm ơn toàn thể bà con nhân dân.
Cũng đã có những dành những tình cảm cho những người chiến sĩ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy chúng tôi.
Những vụ cháy thời gian qua cho thấy tình hình cháy nổ đang có những diễn biến phức tạp.
Điều đó đòi hỏi cần phải có những giải pháp căn cơ, hạn chế tối đa những vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Và trong cuộc chiến phòng chống cháy nổ, vẫn luôn cần sự đồng hành của cả lực lượng phòng cháy chữa cháy và quần chúng nhân dân.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Quốc Thiện, 18 tuổi.
Trú tại phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó giữa Nguyễn Hoàng Nhật Huy, chú tại huyện Long Hồ, xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Hữu Đạt, chú tại thành phố Vĩnh Long.
Nên cả hai đã hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Đến khoảng 17 h ngày bảy tháng 6, Huy cùng với bốn người bạn đến chỗ hẹn trên đường Võ Văn Kiệt, phường 9 thành phố Vĩnh Long gặp Đạt để nói chuyện.
Khi nhóm bạn và Huy chuẩn bị ra về thì Thiện và bốn thiếu niên 15 tuổi khác là bạn của Đạt chạy xe đến.
Thiện liền lấy dao thủ sẵn trong người tấn công, đồng thời nhóm của bạn là Thiện lấy mũ bảo hiểm và tuyết sắt đánh vào người Huy.
Mặc dù Huy đã bỏ chạy nhưng Thiện vẫn tiếp tục đuổi theo, dùng dao đâm nhiều nhát vào lưng làm cho Huy bị thương, chảy nhiều máu.
Qua giám định, tỷ lệ thương tích của Huy là 6%.
Tại cơ quan công an, Thiện đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng thứ 31 trong vụ án buôn bán xăng giả liên quan đến đại gia Trịnh Sướng vừa bị cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông.
Ngày hôm qua, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Lê Văn Tĩnh.
Sinh năm 1985, trú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi sản xuất mua bán hàng giả.
Bị can Tĩnh là đối tượng thứ 31 bị khởi tố trong đường dây sản xuất và tiêu thụ xăng giả liên quan đến đại gia Trịnh Sướng.
Từ giữa năm 2017 đến cuối tháng 1 năm 2019, bị can Tĩnh đã nhiều lần chở dung môi từ Cần Thơ về giao cho các cây xăng tỉnh Đắk Nông.
Để pha chế xăng A95 giả bán ra thị trường.
Ngoài ra, theo điều tra, Tĩnh còn nhiều lần trực tiếp pha chất bột màu để chế xăng giả dưới sự chỉ đạo của một số đối tượng khác.
Từ năm 2017 đến ngày bị bắt, các đối tượng trong đường dây mua bán xăng giả liên quan đến đại gia Trịnh Sướng.
Đã mua bán dung môi chất làm tăng chỉ số octan với số tiền khoảng 4.200 tỷ đồng.
Các đối tượng đã đưa ra thị trường để tiêu thụ hơn 400 triệu lít xăng giả, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Chương trình thì mời quý vị theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Thị Kim Loan sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại Thanh Bồ, phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt phải.
Đối tượng Huỳnh Ngọc Đức, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 207/6 Lê Duẩn, phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Có sẹo chấm 1,2 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng La Kiến Giang, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại 282/3C Nguyễn Tri Phương, phường 4, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.